Gần 15 năm nay, việc treo ảnh Bác Hồ ở nơi trang nghiêm đã được người dân trên địa bàn xã Phước Cát 2, huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng, nhất là người dân tộc đồng bào dân tộc Stiêng, tích cực thực hiện.
Việc làm ý nghĩa này thể hiện lòng tôn kính và biết ơn của mỗi người dân đối với Bác Hồ kính yêu, qua đó góp phần tạo sức lan tỏa phong trào học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trên địa bàn.
Trong căn nhà mới khang trang ấm cúng, già làng Điểu Ca Mốt, 75 tuổi, dân tộc Stiêng, xã Phước Cát 2, huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng, chọn một nơi trang trọng trong phòng khách để đặt ảnh Bác.
Gia đình già làng Điều Ca Mốt có truyền thống cách mạng nên việc treo ảnh Bác đã được gia đình thực hiện từ lâu để tưởng nhớ đến công ơn của Bác Hồ.
Mỗi ngày, già làng đều thắp hương bàn thờ Bác như một cách để tưởng nhớ đến vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc.
Cả bản làng thì.
Chấp hành theo Đảng là không đi đâu, không nghe là cái kẻ xấu.
Bây giờ đất nước ta giải phóng miền Nam rồi, độc lập tự do rồi.
Tưởng nhớ ta nhớ ai? Nhớ Bác Hồ, nhớ là Bác Giáp.
Tháng nào ngày nào là cũng thờ.
Hiện thôn 3 có 45 hộ, 171 khẩu, 100% là người dân tộc Stiêng.
Trong những năm qua, nhờ chính sách hỗ trợ của Đảng và Nhà nước, cuộc sống của đồng bào nơi đây ngày một khởi sắc, diện mạo thôn, buôn thay đổi từng ngày.
Người Stiêng một lòng theo Đảng, theo Bác, luôn tin tưởng vào chủ trương đường lối của Đảng, chấp hành tốt chính sách pháp luật của nhà nước, luôn đoàn kết xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh.
Trong những năm qua, từ cán bộ ở xã đến thôn và bà con nhân dân trên địa bàn xã đã thực hiện tốt nhiều phong trào và học tập tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Một lòng theo Đảng, theo Bác và đây là.
Một trong những cái mà bà con giáo dục cho cái thế hệ trẻ sau này và thực hiện một lòng theo Bác và xây dựng nông thôn mới.
Việc nhà nhà treo ảnh Bác Hồ đã và đang tạo sự chuyển biến tích cực ở cả về ý thức và hành động của mỗi người dân trên địa bàn xã Phước Cát 2, nhất là các hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây cũng là cách mà người dân tộc Stiêng bày tỏ tình cảm và lòng biết ơn đến Chủ tịch Hồ Chí Minh, qua đó góp phần làm sinh động thêm việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết số 10 của Chính phủ về chiến lược công tác dân tộc giai đoạn 2021-2030, các địa phương miền núi đã tích cực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để hoàn thành mục tiêu phát triển toàn diện, nhanh, bền vững vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo đó, ngoài vấn đề về thu nhập, các tiêu chí về đời sống văn hóa xã hội cũng được quan tâm đầu tư nhằm bảo đảm sự phát triển đồng đều và thu hẹp khoảng cách giữa miền núi với miền xuôi.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Đầm Hà.
Tỉnh Quảng Ninh.
Theo chủ trương chung của tỉnh Quảng Ninh, năm 2023, huyện Đầm Hà ưu tiên dành nguồn lực đầu tư cho giáo dục, y tế ở miền núi, biên giới, hải đảo.
Các trạm y tế trên địa bàn được tăng cường cơ sở vật chất, trang thiết bị, nâng cao năng lực hệ thống y tế dự phòng và y tế điều trị, đảm bảo chăm sóc tốt cho sức khỏe người dân vùng dân tộc thiểu số.
Được cung ứng thuốc và vật tư y tế đủ để thực hiện công tác khám chữa bệnh.